Tại Tuyên Quang, chiều nay Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác Đảng.
Và công tác chính trị công an nhân dân 6 tháng cuối năm 2020, khu vực phía Bắc.
Dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang, lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Và lãnh đạo công an 31 tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã yêu cầu.
Lãnh đạo các đơn vị không ngừng đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp giáo dục.
Chính trị tư tưởng, thường xuyên bồi dưỡng đội ngũ cán bộ làm công tác đảng, công tác chính trị.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, có trình độ kiến thức và năng lực công tác.
Kịp thời phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn sự suy thoái đạo đức, lối sống của cán bộ.
Chiến sĩ công an, tăng cường đầu tư trang bị kỹ thuật, ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhằm hiện đại hóa hoạt động công tác Đảng và công tác chính trị.